Hãng AFP ngày 15 tháng 4 đưa tin, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ra tòa tại Manhattan.
Thành phố New York, bang New York, Mỹ, trở thành cựu tổng thống đầu tiên trong lịch sử Mỹ ra tòa.
Để chịu xét xử về một vụ án hình sự. Đây là một cuộc đàn áp chính trị.
Ông phát biểu với báo giới và nói thêm rằng phiên tòa là cuộc tấn công vào nước Mỹ.
Trước khi vào phòng xét xử trong bộ vest xanh và cà vạt đỏ.
Sau đó, cựu tổng thống sải bước trong phòng xử án, đi qua 9 hàng ghế gỗ.
Với vẻ mặt nghiêm nghị và theo sau là đội pháp lý của ông.
Ông Trump buộc phải tham dự phiên tòa dự kiến kéo dài sang tháng 5.
Việc lựa chọn bồi thẩm đoàn dự kiến sẽ mất khoảng một tuần, sau đó là lấy lời khai của nhân chứng.
Ông Trump ra tòa hình sự lần đầu tiên vào tối nay liên quan đến cáo buộc chi 130.000 USD.
Để bịt miệng diễn viên khiêu dâm tại cuộc bầu cử năm 2016.
Kết quả có thể ảnh hưởng lớn đến cuộc đua vào Nhà Trắng của ông vào năm nay.
Ông Trump là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên hầu tòa hình sự.
Ông được yêu cầu phải tham dự phiên tòa, dự kiến sẽ kéo dài đến tháng 5 2024.
Quá trình lựa chọn bồi thẩm đoàn dự kiến sẽ mất khoảng một tuần, sau đó là lấy lời khai của nhân chứng.
Tại phiên tòa, thẩm phán John Merchan bác bỏ đề nghị của ông Trump về đề nghị thay thẩm phán.
Trước đó, ông Trump đề nghị thay thẩm phán khác với lý do ông Merchan có con gái.
Làm cho một công ty tham vấn chính trị với các khách hàng Đảng Dân Chủ nên có mâu thuẫn lợi ích.
Vụ án chi tiền bịt miệng là một trong bốn vụ án hình sự ông đang đối mặt.
Bao gồm các vụ truy tố về cáo buộc âm mưu lật đổ kết quả bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020.
Nếu bị kết án trong vụ án chi tiền bịt miệng, ông Trump có khả năng phải đối mặt với nhiều năm tù giam.
Nhưng các nhà quan sát cho rằng điều này khó xảy ra.
Mặc dù vậy, viễn cảnh ông Trump trở thành kẻ phạm tội bị kết án khiến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới trở nên thêm khó lường.
Chiến dịch tranh cử của ông đã phát hành một đoạn video miêu tả ông Trump với vẻ bề ngoài của một tổng thống.
Và cảnh báo những người ủng hộ ông rằng họ muốn tước đoạt tự do của tôi vì tôi sẽ không bao giờ để họ tước đi quyền tự do của các bạn.
Cũng trong ngày 15 tháng 4, ông Trump lên mạng xã hội cáo buộc phiên tòa mang động cơ chính trị và cho biết thẩm phán Juan Merchan, người cầm trịch phiên tòa, rất mâu thuẫn.
Hãng tin Reuters mô tả cảnh sát đứng gác trước cửa tòa án giữa vô số rào chắn.
Trực thăng bám theo đoàn xe SUV màu đen chở ông Trump từ tòa nhà Trump Tower của ông đến tòa.
Một số người biểu tình tập trung tại quảng trường bên kia đường, mang theo những tấm biển vẽ tay có dòng chữ "Kết án Trump rồi".
Mặc dù vụ án được một số chuyên gia pháp lý đánh giá ít có ảnh hưởng nhất trong số 4 vụ truy tố hình sự mà ông Trump phải đối mặt.
Nhưng đây là vụ án duy nhất được đảm bảo đưa ra xét xử trước cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11.
Cuộc thăm dò của Reuters cho thấy bản án có tội có thể cản trở triển vọng tranh cử của ông.
Gần 2 phần 3 số người tham gia cho rằng các cáo buộc trong vụ án phần nào nghiêm trọng.
Nếu bị kết án, ông Trump có thể đối mặt với án tù, nhưng giới quan sát cho rằng kịch bản này sẽ khó xảy ra.
Ông Trump đã phủ nhận mọi cáo buộc. Trước đó, cựu Tổng thống Mỹ thường tận dụng những lần xuất hiện trước tòa để kêu gọi ủng hộ.
Và cáo buộc ngược lại rằng ông bị các đối thủ chèn ép.
Tại phiên tòa này, các công tố viên New York cáo buộc ông Trump làm giả hồ sơ để che đậy khoản thanh toán 130.000 USD.
Trong chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2016 để bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Ông Trump đã phủ nhận có quan hệ với cô Daniels như diễn viên này kể.
Các công tố đang tìm cách hướng phiên tòa theo hướng ông Trump che giấu thông tin với các cử tri trước cuộc bầu cử.
Trong ba vụ án hình sự khác, ông Trump bị cáo buộc xử lý sai thông tin mật và cố gắng lật ngược tình thế thất bại.
Trước ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden trong cuộc bầu cử năm 2020.
Những người tham gia phiên tòa xét xử cáo buộc chi tiền bịt miệng đối với ông Donald Trump đóng vai trò bước ngoặt trong vụ án lịch sử tại Mỹ.
Khi lần đầu tiên một cựu tổng thống nước này phải hầu tòa trước những cáo buộc hình sự.
Phiên tòa đầu tiên trong vụ xét xử hình sự cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump dự kiến diễn ra vào 20 giờ ngày 15 tháng 4 và kéo dài đến rạng sáng 16 tháng 4 giờ Việt Nam.
Ông Trump sẽ hầu tòa trước cáo buộc trả tiền bịt miệng nhằm che đậy mối quan hệ tình ái nhiều năm trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Đây là những nhân vật quan trọng có thể ảnh hưởng đến kết quả phiên tòa, dự kiến kéo dài 6 đến 8 tuần.
Bà Daniels, tên thật là Stephanie Clifford, cho rằng mình đã gặp ông Trump vào năm 2006 tại một giải golf quy tụ nhiều người nổi tiếng.
Bà nói rằng mình đã quan hệ tình dục với ông Trump và mọi lần đều dựa trên sự đồng thuận.
Trước thềm bầu cử năm 2016, bà Stormy Daniels cho biết bản thân đã được luật sư của ông Trump, khi đó là ông Michael Cohen.
Tiếp cận và đề nghị trả 130.000 USD.
Nhằm không tiết lộ mối quan hệ với ông Trump, và bà Daniels đã đồng ý.
Sau khi tờ The Straits Joiner đăng câu chuyện tiền bịt miệng, bà Daniels đã kiện ông Trump để có thể thoát khỏi thỏa thuận không tiết lộ thông tin.
Bà nói rằng thỏa thuận này vô hiệu vì không được ông Trump ký.
Ông Cohen là cựu luật sư của ông Trump và được cho là đã thay mặt thân chủ trả 130.000 USD cho bà Daniels.
Thông qua công ty vỏ bọc Essential Consultant.
Ông Trump sau đó đã sắp xếp hoàn tiền cho ông Cohen dưới dạng trả góp 35.000 USD một tháng.
Ông Trump bị cáo buộc đã hợp tác với ông Cohen và các thành viên khác của tổ chức Trump để che giấu mục đích của các khoản thanh toán trên trong hồ sơ kinh doanh.
Đầu năm 2016, ông Cohen đã dàn xếp một vụ trả tiền tương tự với số tiền 150.000 USD cho bà Karen McDougal.
Cựu người mẫu từ tạp chí Playboy, người cũng nói rằng đã ngoại tình với ông Trump.
Ban đầu, ông Michael Cohen năm 2018 nói mình tự lấy tiền để trả cho các vụ dàn xếp trên.
Mà không được chiến dịch của ông Trump hay tổ chức Trump hoàn phí.
Nhưng sau đó cùng năm, ông đã nhận nhiều tội danh cấp liên bang, bao gồm cáo buộc liên quan đến vấn đề tài chính của chiến dịch tranh cử.
Ông Cohen thừa nhận mình dàn xếp các vụ trả tiền theo chỉ đạo của ông Trump.
Ông Cohen sau đó nhận bản án 3 năm tù, đồng thời bị cấm hành nghề luật sư ở New York vào năm 2019 sau khi nói dối Quốc hội Mỹ.
Ông Pecker là một đồng minh thân cận với ông Trump.

Bị cho là giúp đỡ ông Trump bằng cách mua quyền sử dụng những câu chuyện có khả năng ảnh hưởng xấu đến cựu tổng thống và không xuất bản chúng.

Và đang cố bán câu chuyện của ông Trump có con ngoài giá thú.
AMI cũng là bên đại diện trả 150.000 USD cho bà Karen McDougal hồi năm 2016.
Để che giấu câu chuyện tố ông Trump ngoại tình bằng việc mua lại quyền chia sẻ thông tin.
Ông Weisselberg là cựu giám đốc tài chính của tổ chức Trump và đã làm việc tại công ty hơn 50 năm.
Theo các cáo trạng, ông Weisselberg có vai trò quan trọng trong việc che giấu mục đích.
Ông Trump trả tiền cho ông Cohen.
Năm 2016, ông Trump bị tố không muốn đích thân trả tiền cho bà Daniels.
Và được cho là đã yêu cầu ông Weisselberg và ông Cohen lên kế hoạch.
Hai người nhất trí rằng ông Cohen có thể được hoàn trả tổng cộng 420.000 USD.
Số tiền này là để ông Cohen hợp thức hóa khoản tiền dưới dạng thu nhập.
Và vẫn có thể hưởng lợi sau khi nộp thuế.
Ông Weisselberg không bị buộc tội trong vụ án trả tiền bịt miệng.
Song từng nhận tội gian lận thuế vào năm 2022 và chịu 5 tháng tù.
Hồi đầu tháng 4, ông bị kết án thêm 5 tháng tù sau khi nhận tội khai man.
Trong vụ kiện dân sự của ông Trump.
Ông Bragg là trưởng lý quận Manhattan và là người đã truy tố ông Trump trong vụ án tiền bịt miệng.
Ông trúng cử vị trí này vào năm 2021.
Khi tranh cử, ông nói rằng mình đã nhiều lần kiện ông Trump.
Và phiên tòa lần này sẽ là khoảnh khắc lớn nhất trong sự nghiệp của mình.
Khi nhậm chức, ông Trump đã vướng vào vụ điều tra hình sự liên quan đến việc thổi phồng tài sản.
Song ông Bragg đã không đẩy nhanh việc truy tố vụ án đó.
Khiến nhiều công tố viên từ chức và công khai bày tỏ sự không hài lòng.
Ông Bragg cuối cùng theo đuổi vụ trả tiền bịt miệng.
Ông Blanche là cựu công tố viên liên bang và hiện là luật sư đại diện cho ông Trump.
Trong vụ án tiền bịt miệng lần này lẫn hai vụ hình sự liên bang khác của cựu Tổng thống Mỹ.
Tờ New York Times cho biết ông là một luật sư được kính trọng.
Song đây mới chỉ là phiên tòa thứ hai của ông Balance với tư cách luật sư biện hộ.
Ông Merchan là thẩm phán trong phiên tòa xét xử vụ tiền bịt miệng của ông Trump.
Thẩm phán Merchan đã hành nghề luật sư ở New York trong gần 20 năm.
Ông từng là công tố viên trước khi trở thành thẩm phán.
Ông đã sẵn sàng đẩy nhanh vụ án, bác bỏ nỗ lực trì hoãn phiên tòa đến từ phía luật sư của ông Trump.
Ông đã gia hạn lệnh cấm bàn tán liên quan đến vụ án với ông Trump.
Sau khi cựu Tổng thống Mỹ liên tục công kích con gái ông, người làm việc cho nhiều ứng viên chính trị của Đảng Dân Chủ.